Tại Văn Miếu Quốc Tử Giám, Đại sứ quán Thụy Điển đã tổ chức lễ trao giải Văn học Thụy Điển Cicada 2017 cho nhà thơ Mai Văn Phấn.
Tham dự buổi lễ có các thành viên của Hội Nhà văn Việt Nam, đại diện các cơ quan ngoại giao, cơ quan văn hóa và xúc tiến văn hóa của các nước EU.
Giải thưởng này được thành lập vào năm 2004 dành cho các nhà thơ Đông Á.
Mai Văn Phấn là nhà thơ thứ 10 và là tác giả Việt Nam thứ hai được nhận giải thưởng này.
Nhà thơ Mai Văn Phấn sinh năm 1955 tại Ninh Bình.
Ông theo học tại trường Ngoại ngữ Hà Nội, bộ môn ngôn ngữ học và văn hóa Nga, sau đó tiếp tục tu nghiệp tại Nga.
Mai Văn Phấn đã xuất bản 14 cuốn thơ và một cuốn sách phê bình tiểu luận ở Việt Nam.
Ông đạt nhiều giải thưởng văn học trong nước và xuất bản một số tập thơ tiếng Anh và tiếng Pháp.
Thơ của Mai Văn Phấn còn có trong nhiều tập thơ quốc tế.
Thơ ông cũng đã được dịch ra 24 ngôn ngữ khác nhau trên thế giới.